Phát biểu chỉ đạo tại lễ kỷ niệm 90 năm thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Và Đại hội thi đua yêu nước lần thứ tư của hội, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư nhấn mạnh.
Trong suốt chiều dài lịch sử 90 năm, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã không ngừng lớn mạnh và phát triển.
Vị thế vai trò của tổ chức hội ngày càng được khẳng định trong đời sống kinh tế.
Chính trị, văn hóa xã hội của đất nước và trên trường quốc tế.
Với những đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Trong 5 năm qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã vinh dự được đón nhận phần thưởng cao quý của nhà nước.
Huân chương lao động hạng nhất.
Trong chặng đường sắp tới, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam cần thực hiện tốt sứ mệnh đoàn kết.
Tập hợp các tầng lớp phụ nữ Việt Nam vì hạnh phúc của phụ nữ và sự thịnh vượng của đất nước.